Ngày 11 tháng 1, Bệnh viện Đà Nẵng cho biết hiện sức khỏe của các nạn nhân trong vụ tai nạn lật xe trên đèo Hải Vân.
Xảy ra vào ngày 8 tháng 1 đã dần hồi phục, một nhóm nạn nhân đã được xuất viện.
Theo Giám đốc Bệnh viện Đà Nẵng, cho tới hiện tại, bệnh viện đã tiếp nhận và điều trị tất cả 23 nạn nhân.
Trong vụ tai nạn lật xe trên đèo Hải Vân xảy ra vào ngày tám tháng 1.
Ngoài một trường hợp tử vong, 22 nạn nhân còn lại hiện sức khỏe ổn định.
Có 7 nạn nhân đã xuất viện, đặc biệt đối với trường hợp nối cơ tay của một nạn nhân.
Qua theo dõi sức khỏe của em này hiện vẫn ổn định, phần tay được nối đã có dấu hiệu dần phục hồi.
Cũng nhân dịp này, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn đã đến thăm hỏi động viên người nhà nạn nhân.
Và khen thưởng ekip bác sĩ kịp thời cấp cứu và mổ nối tay cho nạn nhân.